Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 22.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Đánh giá cao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, Ban An toàn Giao thông và các cơ quan chức năng của tỉnh Tây Ninh.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường để xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phân công đồng chí Phó Chủ tịch chuyên trách trực tiếp xuống hiện trường.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh chỉ đạo xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Đồng thời yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh khẩn trương chỉ đạo.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh, Ban An toàn Giao thông Quốc gia tỉnh Tây Ninh tổ chức thăm hỏi.
Động viên gia đình nạn nhân bị tử vong trong vụ tai nạn sớm bản giao, phối hợp.
Và hỗ trợ gia đình đưa thi thể người bị nạn về quê mai táng.
Cơ quan công an tỉnh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Của pháp luật đối với tổ chức cá nhân liên quan, đặc biệt kiểm tra xem xét yếu tố an toàn.
Kỹ thuật của phương tiện, tốc độ của xe container trước khi xảy ra tai nạn.
Trọng lượng hàng hóa có quá tải trọng cho phép của xe container hay không.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Tỉnh Tây Ninh kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện.
Kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đối với doanh nghiệp là chủ sở hữu xe container.
Trong vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật nếu phát hiện vi phạm.
Đồng thời xác minh và kiểm tra cơ sở đào tạo, quá trình sát hạch giấy phép lái xe.
Đối với lái xe gây tai nạn.